Tĩnh, nhiều đồ vật văng tung tóe khắp nơi. Sau khi sự cố xảy ra, phi công đã ngay lập tức phát đi cảnh báo tình trạng khẩn cấp và thực hiện hạ cánh xuống sân bay quốc tế Suvarnabhumi ở Bangkok, Thái Lan vào khoảng lúc 16 giờ.
Trong khi đó, nhiều hình ảnh được đăng tải sau khi sự cố xảy ra cũng cho thấy hiện trường kinh hoàng khi nhiều khu vực bên trong cabin hành khách bị nứt, vỡ, đồ đạc vương vãi khắp nơi, tạo thành cảnh tượng hỗn độn.
Một quan chức cấp cao của sân bay Thái Lan cho biết có một người thiệt mạng và 7 người trên máy bay bị thương nặng.
Cùng rất nhiều người khác bị thương.
Trước sự cố kinh hoàng, hãng hàng không Singapore đã đưa ra lời chia buồn đến gia đình người quá cố và cho biết họ đang làm việc với chính quyền Thái Lan để cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng mai 23 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Phía Nam nhiều mây, chiều và đêm có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiều mây, chiều nay có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, phía Nam có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Tây Nguyên, nhiều mây, chiều nay có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.